Theo số liệu thống kê mới nhất, đã có 2.705 ca tử vong và 80.277 trường hợp nhiễm bệnh.
Tại hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Theo thông tin quốc tế mới nhất được cập nhật, Thứ trưởng Bộ Y tế Iran đã được xác định dương tính với COVID-19.
Trong khi đó, Croatia và Áo đã ghi nhận những ca đầu tiên nhiễm COVID-19.
Thứ trưởng Bộ Y tế Iran Iraj Harirchi đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Giữa lúc dịch bệnh đang hoành hành tại nước này.
Thông tin được người phát ngôn Bộ Y tế Iran xác nhận.
Hiện tại Thứ trưởng đang bị cách ly và tiếp tục theo dõi.
Croatia đã xác nhận trường hợp đầu tiên nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 ở nước này.
Là một bệnh nhân nhập viện ở thủ đô Zagreb.
Bộ trưởng Y tế Croatia cho biết người này đã lưu trú ở thành phố Milan của Italy từ ngày 19 đến 21 tháng 2.
Cùng ngày, Áo đã xác nhận hai trường hợp đầu tiên nhiễm COVID-19.
Theo giới chức Áo, hai bệnh nhân này là người Italy, hiện đang sống ở đây.
Và có thể đã nhiễm bệnh ở vùng Lombardy.